Thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy tại quán karaoke Ruby, Hải Phòng.
Các đơn vị được khen thưởng gồm Tổ công tác phản ứng nhanh của Tổng cục Cảnh sát.
Phòng 5 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Trung tâm Giám định ma túy, Viện Khoa học Hình sự.
Cục Ngoại tuyến, Phòng 3 Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ 2, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Phòng phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Công an thành phố Hải Phòng mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Trích từ Quỹ phòng chống tội phạm của Bộ Công an.
Theo đó, sau một thời gian dài tập trung công tác trinh sát, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, nắm rõ phương thức, quy luật hoạt động của các đối tượng.
Vào khoảng h 55 phút ngày 19 tháng 6, ban chuyên án đã tổ chức triển khai lực lượng đột kích vào quán karaoke Ruby.
Có địa chỉ tại số 8 đường Vòng Hồ Sen, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, do Nguyễn Thị Thu Thủy, tức Thủy Tu làm chủ.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang việc chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy tại 20 trên 23 phòng của quán với gần 300 khách chơi.
Kiểm tra sơ bộ đã phát hiện ma túy ở 20 trên 20 phòng có khách chơi, thu giữ 65 viên ma túy tổng hợp.
Nhiều gói nhỏ có chứa ma túy tổng hợp dạng tinh thể, đá, ketamin có tổng trọng lượng khoảng 30 gram và 5 gói nhỏ.

trong đó ba đối tượng bị khởi tố một đối tượng bị bắt giam
Đối tượng bị bắt tạm giam để điều tra là Nguyễn Hữu Hậu, trú tại thành phố Bảo Lộc.
Hai đối tượng Nguyễn Minh Đức và Đoàn Xuân Nam cùng chú tại thành phố Bảo Lộc được cho tại ngoại để điều tra.
Trước đó, Nguyễn Hữu Hậu được hai đối tượng là Thế Anh và Liêm cho ba tài khoản cá độ bóng đá trên mạng bongda88.com.
Hậu đã rủ nhiều người cùng tham gia, trong đó có Đức và Nam, cá độ bóng đá tại các trận đấu trong khuôn khổ giải bóng đá vô địch châu Âu 2016 với tổng số tiền cá cược là 252 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong những năm qua, tình trạng mua bán người diễn ra phức tạp ở các bản vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh Yên Bái.
Gây mất ổn định về tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thủ đoạn của các đối tượng không mới nhưng do thiếu hiểu biết, không có việc làm chính là nguyên nhân chủ yếu khiến các nạn nhân bị dụ dỗ đem bán qua biên giới.
Vâng, và trước thực trạng này thì lực lượng công an đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể tuyên truyền và triển khai các biện pháp từng bước kiềm chế cũng như đẩy lùi các loại tội phạm này, góp phần đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái. Chị Thảo Thị Bầu, chú tại bản Hua Khắt, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, là một trong những nạn nhân may mắn trốn thoát được trở về địa phương vào cuối tháng 12.
Vào tháng 3 năm 2015, đối tượng Lý A Tính, trú tại huyện Mù Cang Chải, có gọi điện cho Thảo Thị Bầu, rủ sang Trung Quốc làm thuê cho cô của Tính. Đến tháng 5 năm 2015, Tính rủ Giàng A Mảnh, trú tại huyện Mù Cang Chải, đưa Thảo Thị Sầu, sinh năm 1996, là em gái của Bầu để sang Trung Quốc bán. Đến ngày 10 tháng 6 năm 2015, hai đối tượng đã đưa hai chị em Bầu và Sầu sang Trung Quốc bán được 63 triệu đồng tiền Việt và chia nhau tiêu xài. Tuy nhiên, đến ngày 31 tháng 12 năm 2015, cả hai chị em Bầu đã bỏ trốn được về Việt Nam và làm đơn tố cáo hành vi của Tính và Mảnh. Vì nghe lời kẻ xấu, bảo lo cho mẹ con mình cuộc sống ấm.
Hạnh phúc nên đã bị họ lừa bán sang Trung Quốc. Mình sợ lắm rồi, vì nhẹ dạ cả tin mà chút nữa đã không được trở về, không được gặp các con.
Mình cũng mong muốn các chị em phụ nữ đừng tin lời kẻ xấu để bị lừa giống như mình nữa. Hãy ở nhà yêu thương chồng con và người thân của mình.
Đây là bốn đối tượng gồm Ly Sao Lồng, Ly Sao Mạnh, Ly Sao Sử và Giàng Văn Cường, cùng trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, vừa bị công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi mua bán người.
Trước đó nhà trường và gia đình em Vàng Thị Dua, sinh năm 2000, nữ sinh của một trường phổ thông dân tộc bán trú trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Có đơn trình báo tới công an huyện Văn Yên về việc con gái họ bị một nhóm đối tượng lừa bán sang Trung Quốc ở khu vực biên giới tỉnh Lào Cai.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khẩn trương xác minh điều tra làm rõ. Được biết là Tố Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đầu tháng 4 năm 2016, Cường thông qua mạng xã hội Facebook làm quen với Dua và tán tỉnh yêu đương.
Sau khi đã tạo được lòng tin, Cường bàn với Mạnh và Sử dụ dỗ Dua đưa sang Trung Quốc bán cho một chủ chứa mại dâm với giá là 15.000 nhân dân tệ.
Tôi đến trên xã Bản Việt thuộc huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai. Tôi có đưa Dua vào trong giáp biên thuộc thôn Nậm Sò của xã Bản Việt.
Tôi có giao cho.
Tôi có giao cho Sử và đi xe tố cho tôi có bảo Dua bảo đi cùng họ, xong tôi đi xe quay về.
Có thể nhận thấy thủ đoạn của các đối tượng mua bán người không mới, nhưng do thiếu hiểu biết, không có việc làm chính là nguyên nhân chủ yếu khiến nạn nhân bị dụ dỗ đem bán qua biên giới.
Trước thực tế này, trong thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các ban ngành, đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân. Đây là những
Đặc biệt là các chị em phụ nữ vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc về phương thức cũng như thủ đoạn của các đối tượng và tăng cường đấu tranh với loại tội phạm này.
Đồng thời tham mưu cho chính quyền địa phương và các ngành chức năng quan tâm động viên tinh thần, giúp đỡ vay vốn để phát triển kinh tế, sớm ổn định cuộc sống.
Qua đó chị em quên đi mặc cảm, sớm tự tin vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Công tác tuyên truyền thì nó cũng có nhiều vướng mắc, là đa phần là số trẻ em là nhận thức còn hạn chế về việc là xuất cảnh sang bên đấy thì.
Dựa vào cái tâm lý và cái nhận thức của trẻ em thì các đối tượng lợi dụng để lừa các chị em sang bên kia.
Chị em mà đã xuất cảnh hoặc là bị lừa bán sang bên kia nay đã trở về thì ban công an phối hợp với hội phụ nữ là thường xuyên là gọi hỏi và thăm gặp để tìm ra vướng mắc khó khăn để hỗ trợ cho chị em.
Cùng với tăng cường các giải pháp của lực lượng chức năng thì người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ, cũng cần nêu cao cảnh giác.
Trước những âm mưu thủ đoạn của kẻ xấu, nhanh chóng phát hiện tố giác các hành vi tới cơ quan công an để điều tra xử lý kịp thời.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác liên quan đến vụ chôn chất thải rắn từ nhà máy Formosa trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Vào chiều qua ngày 12 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường khẩn trương phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Hà Tĩnh kiểm tra việc chôn lấp rác thải của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Hiệp Formosa Hà Tĩnh.
Trường hợp đúng sự thật phải có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định pháp luật và báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả.
Vào cùng ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã ký công văn hỏa tốc gửi đến các sở ban ngành có liên quan yêu cầu làm rõ sự việc.
Công văn nhấn mạnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh, Phòng Cảnh sát Môi trường, Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân thị xã Kỳ Anh và các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra thông tin báo nêu, xử lý nghiêm đối với trường hợp vi phạm và báo cáo kết quả cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trước 10 giờ ngày hôm nay 13 tháng 7.

Đồng thời triệu tập các bên liên quan để làm rõ vụ việc. Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu phân tích. Hiện tại thì vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra nên chưa thể có kết luận hay xử lý ngay được.